Tại trụ sở Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng đã tổ chức cuộc họp của tổ công tác liên ngành và Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng.
Để triển khai nhiệm vụ quân đội tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong năm 2020.
Theo báo cáo của Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam, trong năm 2016 đã triển khai 12 lượt cán bộ công tác.
Tại các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan.
Tổ chức thành công khóa huấn luyện tiền triển khai cho bệnh viện giã chiến cấp 2 tại Bệnh viện Quân y.
bộ quốc phòng phối hợp với các bộ ngành liên quan đặc biệt là trung tâm dình giữ hòa bình liên hợp quốc của việt nam

Một cái công tác chuẩn bị mà hiện nay thì Bộ Quốc phòng phối hợp với các bộ ngành liên quan, đặc biệt là Trung tâm gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam ấy, đang triển khai rất là tích cực. Thì tôi cũng rất là tin tưởng là với cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng và bài bản của Việt Nam thì cái công tác tham gia trong thời gian tới của chúng ta sẽ tiếp tục hiệu quả và phát huy được những cái đóng góp tích cực của Việt Nam.
Trong năm 2017, Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng hoàn thiện thủ tục pháp lý.
Để 6 sĩ quan lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Theo đúng kế hoạch, vào đầu tháng 4 và tháng 7 năm hai nghìn.
Bên cạnh đó sẽ tích cực làm việc với Vương quốc Anh để thống nhất các nội dung nhận bàn giao bệnh viện dã chiến cấp 2 vào đầu năm hai nghìn.
Đảm bảo Việt Nam tiếp quản và vận hành hiệu quả bệnh viện tại Nam Sudan.